Lại có thêm một vụ cháy xe, cụ thể vào sáng nay, cầu Phú Mỹ, phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bị ùn ứ do một chiếc xe container đang di chuyển thì đột ngột bốc cháy.
Đám cháy bùng phát vào khoảng 6 giờ 30 phút, khi đó xe container chạy trên đường Võ Chí Công hướng từ thành phố Thủ Đức đi quận 7 đến cầu Phú Mỹ thuộc quận 7.
Tài xế thấy đầu xe bốc cháy nên mở cửa chạy ra ngoài, đồng thời cố gắng dập lửa song không thành.
Ngọn lửa sau đó bao trùm đầu xe cháy ngùn ngụt, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 đã điều động phương tiện cứu hỏa.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy, nhưng đầu xe container đã bị thiêu rụi.